Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản giao Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các cơ quan khẩn trương kiểm tra.
Làm rõ nhân thân người có tên Nguyễn Minh Phúc trong vụ người đàn ông mặc đồ nhà sư vào quán nhậu.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giao công an thành phố chủ trì phối hợp ban tôn giáo thành phố.
Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi cùng các cơ quan chức năng có liên quan khẩn trương kiểm tra.
Làm rõ thân nhân người có tên Nguyễn Minh Phúc nêu trên và các thông tin mà báo chí đã đăng tải.
Qua đó nếu phát hiện có hành vi vi phạm pháp luật thì tiến hành xử lý nghiêm theo quy định.
Và báo cáo thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân thành phố. Đồng thời Sở Thông tin và Truyền thông chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan tăng cường quản lý nhà nước.
Chủ động phát hiện xử lý theo chức năng nhiệm vụ hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền.
Xử lý các trường hợp lợi dụng sự việc để tuyên truyền xuyên tạc.
Gây ảnh hưởng tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành.